Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố, các hiệp hội ngành nông sản về đảm bảo hoạt động xuất khẩu hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới Việt Trung.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các hiệp hội ngành hàng nông lâm thủy sản, cộng đồng doanh nghiệp thường xuyên cập nhật thông tin chính xác, điều chỉnh kế hoạch xuất khẩu hàng hóa nông lâm thủy sản.
Trước mắt tạm dừng đưa hàng nông sản lên Lạng Sơn, bám sát tình hình, cập nhật thông tin từ các cơ quan chức năng, các tỉnh biên giới về tình hình thông quan, xuất khẩu hàng hóa sang thị trường Trung Quốc trong thời gian tới.
Đề nghị các địa phương, hiệp hội ngành hàng thường xuyên chủ động cập nhật thông tin, kiến nghị những khó khăn vướng mắc của địa phương, ngành hàng, doanh nghiệp.
Để Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các bộ ngành liên quan giải quyết. Trường hợp các kiến nghị vượt thẩm quyền, Bộ sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ.